Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định xử phạt hành chính hai trường hợp 10 triệu đồng.
Mỗi trường hợp vì thông tin sai lệch bịa đặt về dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội những ngày qua.
Hai trường hợp bị xử phạt là Lê Thái Thiên trú tại Đơn Dương và Nguyễn Huy Minh trú tại huyện Lâm Hà.
Hai trường hợp này đã đăng nội dung sai lệch lên trang Facebook cá nhân.
Đã có rất nhiều bình luận chia sẻ thông tin này trên mạng xã hội gây hoang mang, lo lắng cho người dân địa phương.
Theo cơ quan chức năng, hiện tỉnh Lâm Đồng chưa có trường hợp nào bị nghi nhiễm hoặc nhiễm COVID-19.